Trước những diễn biến của dịch bệnh COVID-19, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa có văn bản.
Yêu cầu các cấp các ngành, người dân, doanh nghiệp cần xác lập tình trạng bình thường trong hoạt động kinh tế xã hội.
Tuy nhiên luôn đề cao cảnh giác, không lơ là chủ quan, quyết tâm không để dịch bệnh quay trở lại.
Văn bản cũng nêu rõ các đơn vị phải kiên quyết ngăn chặn nguồn bệnh xâm nhập từ nước ngoài.
Tất cả người nhập cảnh đều phải được cách ly tập trung 14 ngày, trừ các trường hợp là nhà đầu tư.
Chuyên gia, lao động tay nghề cao thì có biện pháp cách ly phù hợp.
Bên cạnh đó, thành phố Hà Nội chưa cho mở lại dịch vụ karaoke, vũ trường cho đến khi có chỉ đạo của chính phủ.
Hà Nội cho phép dỡ bỏ giãn cách trên các phương tiện giao thông công cộng.
Bỏ quy định giãn cách đối với cơ sở sản xuất kinh doanh, thương mại dịch vụ.
Nhưng phải bảo đảm việc đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.